tại cơ quan điều tra trương anh minh bước đầu khai nhận hành vi vi phạm pháp luật
hiện cơ quan điều tra công an huyện phú lộc đang tiếp tục củng cố hồ sơ để làm rõ vụ án theo quy định của pháp luật
Không đảm bảo an toàn nên gây ra tai nạn giao thông. Tại cơ quan điều tra, Trương Anh Minh bước đầu khai nhận hành vi vi phạm pháp luật. Hiện cơ quan điều tra công an huyện Phú Lộc đang tiếp tục củng cố hồ sơ để làm rõ vụ án theo quy định của pháp luật. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Trị phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Mới đây đã bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 21 giờ ngày 8 tháng 1.
Tại phòng 214 nhà nghỉ Hoàng Anh nằm trên quốc lộ 1 thuộc phường Đông Giang, thành phố Đông Hà.
Lực lượng phối hợp đã bắt quả tang đối tượng Trần Chính Nhân, sinh năm 1990.
Trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ 4.000 viên ma túy tổng hợp.
Theo lời khai ban đầu của Nhân, số ma túy trên được đối tượng mua với giá 130 triệu đồng.
Sau đó bán lại để kiếm lời.
Tuy nhiên, trong lúc đang giao dịch thì bị phát hiện bắt quả.
Không hề là chủ của bất kỳ lô đất vàng nào.
Thế nhưng bằng tài khua môi múa mép, Trần Thị Như Hoa.
chú quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã lừa đảo bán đất cho những gia đình thiếu am hiểu về đất đai.
Để chiếm đoạt số tiền gần 900 triệu đồng.
Cụ thể, Hoa giới thiệu mình là chủ của một lô đất ở khu đô thị Điện Nam, Điện Ngọc của tỉnh Quảng Nam.
Rồi giao bán cho bị hại với giá là 860 triệu đồng, đồng ý cho bên mua đặt cọc nhiều lần.
Để tạo niềm tin với bị hại, nữ quái đến tiệm photo tìm mẫu giấy phiếu tiếp nhận.
và trả lời kết quả đăng ký cấp giấy chứng nhận đất.
Rồi giả các chữ ký vào mẫu giấy ma này nhằm tạo niềm tin cho bị hại.
Qua ba lần đặt cọc, bị hại đã giao đủ số tiền mua đất cho Hoa từ tháng 4 năm 2018.
Sau gần một năm, đến nay vẫn không thấy Hoa giao giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Nên đã trình báo cơ quan công an điều tra và đã bắt giữ được Hoa.
Được biết, sau khi bị lật tẩy ý đồ lừa đảo, Hoa hứa sẽ trả lại đủ số tiền đặt cọc.
Nhưng đến nay mới thanh toán 40 triệu đồng.
Lợi dụng từng là nhân viên tư vấn mua bán mộ phần, Nguyễn Thị Hạnh, 30 tuổi.
Trú ở thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, đã lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của khách hàng.
Thông qua việc mua bán mộ phần.
Tuy nhiên, hành vi phạm tội của Hạnh vừa bị cơ quan điều tra làm rõ.
Theo tài liệu điều tra, trong khoảng thời gian từ tháng 3 đến tháng 6 năm 2000.
Nguyễn Thị Hạnh tự giới thiệu có khả năng mua mộ phần tại Nghĩa Trang Văn Điển.
Với mức giá là từ 28 triệu cho đến 44 triệu đồng một mộ.
Tin lời Hạnh, rất nhiều người có nhu cầu đã đặt cọc 20 triệu đồng cho đối tượng.
Hạnh hứa hẹn khách chờ một thời gian sau sẽ giao mộ.
Tuy nhiên, đến tháng 6 năm 2018, Hạnh đã nhận ít nhất là 322 triệu đồng.
Nhưng chưa trao trả được bất kỳ ngôi mộ nào cho khách hàng.
Số tiền nhận của khách, Hạnh đã tiêu xài cá nhân.
Tại cơ quan công an, Hạnh đã thừa nhận hành vi mạo danh là nhân viên nghĩa trang.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện cơ quan công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Thị Hạnh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đang mang hai bản án tổng cộng 22 năm tù giam.
Trong khi chờ thi hành án thì lại tiếp tục thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
với hình thức nhận hồ sơ đi xuất khẩu lao động.
Hành vi này của đối tượng Lê Thị Hồng Lý, 35 tuổi.

Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Theo tài liệu điều tra của cơ quan công an, từ đầu năm 2000.
Qua các mối quan hệ xã hội, Lê Thị Hồng Lý đã gặp gỡ một số nạn nhân.
Để làm thủ tục xuất khẩu lao động tại Hàn Quốc.
Với điều kiện nạn nhân phải nộp cho Lý số tiền là 13.500 usd.
Tương đương khoảng 310 triệu đồng để Lý làm thủ tục đi xuất khẩu lao động.
Tại cơ quan công an, Lê Thị Hồng Lý thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Lý khai do có thời gian làm tại công ty có chức năng xuất khẩu lao động.
Nên đã nhận nhiều hồ sơ của các người có nhu cầu.
Tuy nhiên có trường hợp đi được và cũng có trường hợp không đi được.
Và công ty đã trả lại tiền cho những người không phù hợp.
Nhận số tiền này, Lý không đưa lại cho những người không đáp ứng được yêu cầu.
Mà giữ lại để tiêu xài cá nhân.
Em đã lợi dụng sự tin tưởng của mọi người dành cho em, đâm ra là.

Đô đã trả 3.000 đô còn 12.000 ạ.
Của Lộc một lần ở trên công ty Bảo Khánh 3.000 ạ.
Lần thứ hai ở quán cà phê gần 26 Phạm Hùng ạ.
Của Thành cũng gần quán cà phê 26 Phạm Hùng ạ.
Hai lần đều nhận ở đấy.
Của Viêm thì một lần chuyển qua tài khoản Vietinbank ạ.
Theo cơ quan công an, đối tượng Lý từng có hai tiền án.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu.
Tổng cộng hình phạt 22 năm tù giam do Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Và Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương tuyên phạt.
nhưng chưa thi hành án do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Vụ việc đang được công an quận Nam Từ Liêm mở rộng điều tra làm rõ.
Ai là bị hại trong vụ lừa đảo do đối tượng Lý gây ra?
Liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm để giải quyết.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai cho biết.
Đơn vị đã bắt giữ và tiêu hủy gần 800 kg thực phẩm đông lạnh.
Không rõ nguồn gốc được nhập lậu vào Việt Nam để tiêu thụ trên địa bàn.
Đội quản lý thị trường số 1 phối hợp với phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lào Cai.
phát hiện và tiến hành kiểm tra một lô hàng thực phẩm đông lạnh.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn đang được tập kết tại khu vực ngã ba.
Đường Trần Quang Khải, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Tại thời điểm kiểm tra, không có ai nhận là chủ của lô hàng.
Và lô hàng này cũng không có hóa đơn chứng tử kèm theo.
Qua kiểm tra xác định, lô hàng gồm 120 kg chân gà, 250 kg cánh.
Gà, 100 kg chả cá, 100 kg tôm biển, 100 kg gân bò, 100 kg móng xào lợn.
Tổng trọng lượng là 770 kg.
Toàn bộ số hàng đều đang chảy nước, bốc mùi hôi thối.
Sau khi lập biên bản thu giữ, đội quản lý thị trường số 1.
Đã phối hợp với các lực lượng liên quan tiêu hủy toàn bộ lô hàng theo quy định.
Chỉ trong một ngày, các cơ quan chức năng huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Đã phát hiện bắt giữ hai vụ vận chuyển gỗ trái phép trên địa bàn.
Thu giữ được tang vật là hơn 9 mét khối gỗ thuộc nhiều chủng loại.
Giờ sáng ngày 8 tháng 1, trong lúc tuần tra tại địa bàn xã Dân Hóa.
Tổ công tác liên ngành bao gồm lực lượng công an và kiểm lâm huyện Minh Hóa.
Đã bắt giữ xe ô tô tải mang biển kiểm soát 38C 55107 do Nguyễn Văn Trọng.
trú tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, điều khiển theo hướng Cha Lo.
Khe Ve, vận chuyển 8 mét khối gỗ từ nhóm 4 đến nhóm 8.
Quá trình kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy tờ, hồ sơ.
chứng minh nguồn gốc của số gỗ trên.
Tiếp đó vào lúc 18 giờ cùng ngày, tại địa bàn xã Xuân Hóa.
Tổ công tác cũng đã bắt giữ xe ô tô biển kiểm soát 73L 7898 do Đinh Tiến Dũng.
Sinh năm 1978, trú tại xã Xuân Hóa, đang vận chuyển 1,4 mét khối gỗ vạng.
Thuộc nhóm 6 không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hiện lực lượng chức năng huyện Minh Hóa đã lập biên bản.
Toàn bộ tang vật và phương tiện trong hai vụ việc trên về tạm giữ tại hạt kiểm lâm huyện.
Để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hà Nội, nhiều vụ vận chuyển thuốc lá nhập lậu.
Với số lượng lớn bằng ô tô liên tục bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Cho thấy hoạt động buôn lậu thuốc lá đang có những diễn biến phức tạp hơn.
Với phương thức thủ đoạn liên tục thay đổi tinh vi.
Lực lượng chức năng đang lên các phương án đấu tranh hữu hiệu.
Không để hoạt động buôn lậu diễn biến phức tạp và nghiêm trọng trong dịp cuối năm.
Ghi nhận của phóng viên ANTV.
Hơn 4.000 bao thuốc lá, tương đương khoảng hơn 500 triệu đồng.
Đã bị Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hà Nội thu giữ vào tháng 12 năm 2018.
Tại xã Phù Lỗ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Tuy nhiên, đây chỉ là những con số rất nhỏ so với thực tế của thị trường thuốc lá nhập lậu.
đang diễn ra nóng vào dịp cuối năm.
Chúng tôi đã đấu tranh bắt giữ được 5 đối tượng và tổng thu giữ được 39.
450 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Và tiền mặt cũng như tang vật, phương tiện liên quan đến vụ án.
Có thể nói đây là một vụ án rất là thành công.
Chúng tôi đã triệt phá toàn bộ được các đường dây ổ nhóm từ đối tượng mua bán.
Từ đối tượng vận chuyển cho đến nhà phân phối cung cấp.
Trong tháng 12 năm 2018, lực lượng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội.
Đã phát hiện đấu tranh làm rõ 4 vụ buôn bán thuốc lá lậu.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận, những đối tượng liên quan đến buôn lậu thuốc lá nhập ngoại vẫn bất chấp coi thường pháp luật. Tại sao mà người dân vẫn là buôn bán vận chuyển thuốc lá ngoại về Hà Nội? Cái này thì nó liên quan đến rất nhiều cái phương diện. Cái thứ nhất là số lượng người nghiện thuốc.
Việt Nam chúng ta như là thanh niên và trung niên người già là rất cao, và chính vì lẽ đó là có nhu cầu để sử dụng thuốc lá. Cái thứ hai là việc vận chuyển buôn bán thuốc lá.
Ở các đường biên như đường hàng không, đường biển, đường biên giới.
Thì cái sự phối hợp của cơ quan chức năng ngăn chặn là chưa hiệu quả.
Và chính ở đó là các đối tượng vẫn tuồn hàng thuốc lá lậu vào Việt Nam.
Hoạt động của tội phạm buôn lậu thuốc lá diễn biến phức tạp với các thủ đoạn tinh vi.
Ngày càng khó phát hiện.
Điều đó đòi hỏi các cơ quan chức năng cần tăng cường hơn nữa các biện pháp nghiệp vụ.
Cùng với đó là tuyên truyền để mỗi người dân hiểu được tác hại của thuốc lá.
Là một trong những trọng tâm cần được chú trọng.
Muốn làm được vấn đề này, phòng ngừa này thì tôi cũng mong muốn là các cơ quan chức năng.
Như là hải quan rồi là các lực lượng ở cửa khẩu phải ngăn chặn và bắt giữ kịp thời.
Để làm sao hạn chế các đối tượng vận chuyển buôn bán thuốc lá vào trong Hà Nội để tiêu thụ.
Đồng thời các lực lượng chức năng như quản lý thị trường, Ủy ban nhân dân các xã phường.
Cũng phải tập trung phối hợp ra quân tập trung kiểm tra các cơ sở kinh doanh thuốc lá.
Trên địa bàn và sử.
Lý nghiêm các hành vi vi phạm này thì sẽ dẫn tới là hạn chế các đối tượng buôn bán thuốc lá.
Việc bắt giữ được các chùm đầu nậu thuốc lá là một sự răn đe cứng rắn đối với các đối tượng buôn lậu.
Thể hiện quyết tâm cao của các lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng công an.
Tuy nhiên, từ nay đến cuối năm, tình hình hoạt động của loại tội phạm này chắc chắn còn nhiều phức tạp.
Vì vậy, rất cần sự chung tay vào cuộc của cả cộng đồng.
Nhằm đẩy lùi thuốc lá lậu trên địa bàn Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.
tiếp theo biên tập viên đinh hạnh sẽ chia sẻ những thông tin truy nã tội phạm